Ngọc Khánh, người dân tấp nập đến quán ăn sáng từ rất sớm, nhiều người là nhân viên văn phòng bày tỏ sự vui mừng, nhẹ nhõm khi từ nay không cần mất nhiều thời gian để chuẩn bị bữa sáng cho cả gia đình.
Check-in bát phở đầu tiên được ăn tại quán trong không khí vui tươi, phấn khởi của đại đa số khách hàng khi Hà Nội trở về bình thường mới.
Hầu hết khách hàng khi đến ăn tại quán đều nghiêm túc thực hiện giãn cách trong không gian quy định của quán, chỉ tháo khẩu trang khi bắt đầu dùng bữa.
Nhiều gia đình chọn không gian riêng để đảm bảo an toàn trong phòng chống dịch bệnh.
Các cơ sở kinh doanh quán ăn cũng thực hiện nghiêm túc các quy định của Ủy ban nhân dân thành phố khi đón khách hàng dùng bữa tại quán.
Như để vách ngăn và tuân thủ biện pháp 5K của Bộ Y tế, cũng như là có mã QR code để cho khách hàng khai báo.
Cũng theo ghi nhận của chúng tôi vào sáng nay, một số quán ăn trên đường Tô Hiệu trong tình trạng quá tải, không có chỗ để xe cho khách hàng.
Nhiều người đã phải đỗ xe dưới lòng đường, điều này đặt ra một dấu chấm hỏi.
Liệu việc cho phép các quán ăn phục vụ tại chỗ có đúng với thời điểm hiện tại khi Hà Nội
Thực sự hết dịch COVID-19.